Mùa Tây Nam hoạt động với cường độ mạnh từ mặt đất lên tới độ cao 3.000 m.
Vì thế ở Tây Nguyên và Nam Bộ liên tục trong 4 ngày xuất hiện mưa vừa mưa to trên diện rộng.
Và mưa vẫn kéo dài trong ngày hôm nay trên cả hai khu vực.
Do vậy mà nhiệt độ ngày hôm nay ở Tây Nguyên tiếp tục duy trì mức thấp là từ 26 đến 29 độ.
Còn Nam Bộ duy trì mức nhiệt là từ 30 cho đến 32 độ.
Cần lưu ý ở khu vực phía nam của Tây Nguyên, các tỉnh Đắk Lắc, Đắk Nông và Lâm Đồng.
Và khu vực miền Tây Nam Bộ sẽ là những vùng có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Vì thế ở các tỉnh thành phía nam của Tây Nguyên cần phải đề phòng hiện tượng lũ quét và sạt lở đất.
Trong khi ở khu vực Nam Bộ thì cần lưu ý tới hiện tượng ngập úng đô thị.
Trên biển, vùng xoáy thấp di chuyển ra ngoài và tan dần.
Ở vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng Tây Nam với cường độ cấp 4, cấp năm.
Mưa rông chỉ còn xuất hiện ở phía đông trong ngày hôm nay với mức giải rác.
Trong khi đó ở phía Nam, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ mạnh nên trên các vùng biển.
Từ Bình Thuận đến Kiên Giang, vùng Vịnh Thái Lan, khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Riêng vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, có gió Tây Nam mạnh cấp 6, cấp 7.
Giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét và biển động mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
hẹn gặp lại